Các con sông tại tỉnh Phú Yên hiện đang ở mức báo động 1, mà theo dự báo thì đến hết ngày mai ngày 1 tháng 12, tỉnh Phú Yên lại tiếp tục có mưa to.
Khả năng tại các sông sẽ lại xuất hiện một đợt lũ ở mức báo động 1 đến báo động 2. Riêng sông Ba, mực nước dao động trên dưới báo động 1.
Đến 16 giờ ngày hôm nay 30 tháng 11, thủy điện sông Ba hạ xả lũ với lưu lượng 1.000 m khối trên giây, sông Hinh 1.750 m khối trên giây.
Trong khi đó, ba hồ thủy lợi lớn ở Phú Yên là Đồng Tròn, Phú Xuân, Suối Vực đang xả lũ với lưu lượng gần 240 m khối trên giây, làm nước sông dâng cao, gây ngập úng cục bộ tại một số địa bàn trũng thấp.
Mưa lớn làm đường DT 647 thuộc dự án nâng cấp tuyến đường bộ nối hai tỉnh Phú Yên và Gia Lai.
Đất đá mái Ta Luy Dương tiếp tục sạt lở bồi lấp mặt đường với khối lượng khoảng 4.000 mét khối, gây ách tắc giao thông, ngập lụt cục bộ tại một số vị trí.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã có công văn chỉ đạo chủ động ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng, vùng trũng thấp, ven sông.
Sẵn sàng các phương án sơ tán dân, bảo đảm an toàn các công trình ven sông suối, vùng nguy hiểm, tuyến kè sung yếu hoặc đang thi công.